Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết trong tháng 7 đầu năm nay.
Xuất khẩu tôm đạt khoảng 1,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,7% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là kết quả.
Đáng ghi nhận trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn còn tiếp diễn ở các thị trường chính.
Trong đó Mỹ là thị trường số 1 của xuất khẩu tôm Việt Nam khi chiếm gần 22,8% thị phần.